Và còn tại Tây Nguyên và Nam Bộ thì sẽ có mưa mát sớm hơn, mưa bắt đầu xuất hiện vào khoảng chiều tối.
Quý vị lưu ý luôn mang theo bên mình vật dụng che mưa để thuận tiện hơn cho việc di chuyển.
Đó là đôi nét về tình hình thời tiết, ngay sau đây sẽ là các tin tức đáng chú ý vừa được chúng tôi cập nhật.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa tuyên phạt bị cáo Trần Thị Hồng, 36 tuổi, quê tại tỉnh Quảng Trị.
Hai mươi năm tù giam, Nguyễn Văn Điện, 61 tuổi, quê ở tỉnh Nam Định, tù chung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào các ngày 27 tháng 4 và 13 tháng 5 năm 2021, tại khu vực đường số 3, khu công nghiệp Biên Hòa 1, phường An Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Điện đã ba lần giúp sức cho Hồng bán hai gói ma túy tổng hợp có khối lượng 200 g với giá 64 triệu đồng cho người nghiện.
Vào ngày 14 tháng 5 năm 2021, Hồng tiếp tục đến khu công nghiệp Biên Hòa 1 đưa cho Điện một gói ma túy.
Khối lượng hơn 100 gram ma túy tổng hợp để bán cho người nghiện thì bị lực lượng trinh sát phòng chống ma túy công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ.
Khám xét phòng trọ của Hồng tại phường An Bình, lực lượng công an thu giữ thêm hơn 1,8 kg methamphetamine và gần 0,5 kg ketamine mà Hồng cất giấu.
Được biết Điện có hai tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Công an huyện An Lão, tỉnh Bình Định vừa bắt đối tượng truy nã Đinh Văn Hạnh, 36 tuổi, chú xã An Dũng, huyện An Lão.
Theo quyết định truy nã số 02 ngày 2 tháng 4 năm 2022 của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Lão về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó, đối tượng Hạnh đã đột nhập vào nhà ông Đinh Văn Quyền ở cùng địa phương, lấy trộm một chiếc cưa máy trị giá hơn 10 triệu đồng mang đi bán lấy tiền tiêu xài.
Sau khi gây án, Hạnh đã bỏ trốn khỏi địa phương cho đến nay thì bị bắt.
Hiện công an huyện An Lão đang hoàn tất hồ sơ đề nghị truy tố theo quy định của pháp luật.
Hiếp dâm người dưới 16 tuổi, Lê Thành Trọng sinh năm 2006, cư trú ở ấp Hòa Phú 2, thị trấn An Châu, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam để xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, qua mạng xã hội, Lê Thành Trọng có quen biết.
Với một bé gái sinh năm 2009, cư trú ở xã Đa Phước, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Khoảng tháng 2 đến tháng 5 năm 2022, Trọng và bé gái này nhiều lần hẹn gặp nhau tại nhà của một người bạn ở ấp Phước Quản, xã Đa Phước, huyện An Phú.
Tại đây giữa hai người đã hai lần quan hệ tình dục với nhau. Đến ngày mười tháng 5 năm 2022, nhận thấy dấu hiệu bất thường của con gái.
Nên mẹ bé gái gặng hỏi thì mới biết con gái mình bị xâm hại.
Sau đó mẹ bé gái đã làm đơn tố cáo Trọng đến cơ quan công an.
Tại cơ quan công an, Trọng đã khai nhận hành vi của mình.
Thời gian qua, tội phạm xâm hại tình dục trẻ em trên địa bàn Hà Nội, trong đó có thị xã Sơn Tây, đang có diễn biến phức tạp.
Các đối tượng xâm hại thường thực hiện các hành vi xâm hại nhóm trẻ em trong độ tuổi từ 11 đến dưới 16 tuổi.
Với sự vào cuộc quyết liệt, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Sơn Tây cũng đã khởi tố nhiều đối tượng tạo sức răn đe.
Bên cạnh đó cũng đẩy mạnh công tác tuyên truyền, ghi nhận của phóng viên thời sự.
Nam thanh niên này sau thời gian quen biết với bạn gái, hai bên nảy sinh tình cảm nên đã làm chuyện người lớn.
Chỉ khi bạn gái bỏ nhà ra đi, gia đình và nhà trường đã tới cơ quan công an trình báo.
Quá trình xác minh thông tin, lực lượng công an đã phát hiện bạn gái ở trọ cùng nam thanh niên này.
Sau khi đấu tranh làm rõ, nam thanh niên đã bị xử lý về hành vi hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Mới đầu là em quen với bạn ấy là qua mạng xã hội.
Lúc đầu thì em.
Không biết là sinh năm bao nhiêu.
Thấy bạn của bạn ấy bảo là hay.
Thì em nghĩ là 206.
Đến khoảng đầu tháng 5 này.
Em mới biết là bạn ấy dưới 16 tuổi.
Trong thời gian yêu nhau thì em với bạn thì có quan hệ tình dục 3 lần.
Ba lần đó là đều đi nhà nghỉ ạ.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Sơn Tây, Hà Nội.
Số lượng các vụ án liên quan đến xâm hại tình dục trẻ em trong thời gian qua đều có xu hướng tăng.
Với diễn biến ngày càng phức tạp và hết sức khó lường của.
Tội phạm này. Từ năm 2020 đến nay, trên địa bàn thị xã Sơn Tây đã xảy ra hai vụ dâm ô.
Và 4 vụ giao cấu, khởi tố 7 đối tượng.
Tuy nhiên, công tác đấu tranh với tội phạm này vẫn có những khó khăn nhất định.
Tội phạm xâm hại tình dục trẻ em thì thường nạn nhân là các bé gái.
Còn ít tuổi nên là các cháu sau.
Thứ nhất là các cháu ít tuổi thì cái việc mà khai báo.
Thứ nhất là để mà lấy chứng cứ của lời khai của các cháu.
Cũng sẽ rất là kỳ công.
Cái thứ hai là có những cháu bé mà có thể nhận thức tốt.
Thế nhưng các cháu lại có cái tâm lý phòng bị vì sợ bố mẹ biết.
Sợ nhà trường biết, sợ bạn bè thầy cô biết.
Nên là khi khai báo là có những cái lời khai nó không trung thực.
Cái thứ ba đó là cái tội phạm xâm hại tình dục trẻ em.
Thì cái chứng cứ vật chất nó cũng tương đối ít.
Thế nên là cơ quan điều tra để mà điều tra làm rõ, xử lý được cái loại tội phạm này.
Thì cũng rất là phải công phu, đã áp dụng đầy đủ.
Và triệt để tất cả các biện pháp điều tra.
Để nâng cao nhận thức của người dân.
Đặc biệt đối với lứa tuổi thanh thiếu niên.
Về cách nhận biết cũng như phòng ngừa về tội phạm xâm hại tình dục trẻ em.
Thời gian qua, Công an thị xã Sơn Tây cũng đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Trước hết là phải nói đến vai trò trách nhiệm của gia đình và nhà trường.
Đó là gia đình, nhà trường phải nêu cao cái vai trò trách nhiệm của mình.
Trong việc trông nom quản lý con em mình.
Và cái thứ hai đó là trang bị cho các con, các trẻ em và các cháu.
Những cái kiến thức, những cái kỹ năng sống để tự bảo vệ được bản thân mình.
Trước những cái nguy cơ bị xâm hại tình dục trẻ em.
Cái thứ hai nữa là đối với các cái chủ kinh doanh.
Nhà nghỉ, khách sạn, nhà trọ.
Nói chung là những cơ sở lưu trú.
Khi mà thực hiện cái việc kinh doanh này.
Thì trước hết các chủ cơ sở nhà nghỉ này phải chấp hành nghiêm túc.
Triệt để những cái quy định về kinh doanh lưu trú.
Khi mà thấy có những cái biểu hiện nghi vấn.
Thì phải báo cho cơ quan chức năng.
Kịp thời phối hợp để giải quyết.
Còn cái thứ ba nữa là đối với các cái cơ quan đoàn thể, chính quyền địa phương.
Phải làm thật tốt cái công tác tuyên truyền.
Những vụ xâm hại tình dục trẻ em đều để lại hậu quả nặng nề.
Không chỉ gây tổn thương về thể chất mà còn cả tâm lý.
Theo quy định của Bộ luật hình sự hiện hành.
Khung hình phạt đối với các tội xâm hại tình dục trẻ em rất nặng.
Tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi có khung hình phạt nhẹ nhất là 7 năm.
Nặng nhất là chung thân hoặc tử hình.
Hội Phụ nữ Công an tỉnh An Giang vừa tổ chức lễ ra mắt chương trình.
Mẹ đỡ đầu, hỗ trợ chăm sóc và nuôi dưỡng trẻ mồ côi.
Do tác động của dịch bệnh covid mười chín.
Và trẻ mồ côi do nguyên nhân khác có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Tại các huyện Châu Phú, Châu Thành, Chợ Mới và thành phố Long Xuyên.
Đoàn công tác Hội Phụ nữ Công an tỉnh đã đến thăm, trao quà.
Gồm sách giáo khoa, tập, cặp và tiền mặt cho 5 cháu mồ côi cha hoặc mẹ.
Trong đợt dịch covid mười chín vừa qua.
Giá trị mỗi phần quà gồm 5 triệu đồng.
Số tiền trên là do cán bộ hội viên Hội Phụ nữ Công an tỉnh An Giang tự nguyện đóng góp.
Đây là hoạt động của Hội Phụ nữ Công an tỉnh.
Nhằm phần nào chung sức cùng địa phương.
Chia sẻ khó khăn, xoa dịu nỗi đau mất mát của gia đình.
Tạo điểm tựa vững chắc giúp cho các cháu vượt qua hoàn cảnh.
Tiếp tục vươn lên trong cuộc sống.
Tạo mọi điều kiện để trẻ được chăm sóc, nuôi dưỡng trong môi trường lành mạnh và an toàn.
Thưa quý vị, trong thời gian vừa qua.
Chúng ta liên tiếp chứng kiến hàng loạt vụ việc đau lòng liên quan tới học đường.
Như bạo lực, trầm cảm, thậm chí là các vụ tự tử.
Theo thống kê, số học sinh bị mắc các vấn đề tâm lý tăng gấp 3 đến 5 lần.
Vâng, nhận thức được tầm quan trọng của vấn đề này.
Các trường hiện đang tăng cường, chú trọng hơn trong tư vấn tâm lý cho học sinh.
Tuy nhiên do nhiều rào cản.
Nên hoạt động tư vấn tâm lý trong trường học vẫn chưa thực sự hiệu quả.
Và đòi hỏi cần phải được chuẩn hóa.
Từng bị bạo lực học đường khi bị các bạn đánh.
Lo sợ, em học sinh này không dám đến trường.
Sau khi đến phòng tham vấn tâm lý học đường.
Được các thầy cô chia sẻ, em đã bớt đi, điều chỉnh được cảm xúc, vượt qua lo sợ.
Kiểu khi mà mình bị một cái vấn đề gì đấy.
Thì con khuyên mọi người là nên nói sớm hơn.
Nên nói sớm nhất có thể.
Đừng để cái vấn đề mà nó kiểu càng lâu ngày.
Thì nó sẽ càng tích tụ lên và kiểu nó càng khó giải quyết hơn.
Thì con lúc ấy con nói với cả bố, nói với cả mẹ, nói với cả thầy cô.
Thì con được mọi người kiểu chỉ cho, giúp đỡ.
Và đến bây giờ thì con có thể học tập và vui vẻ bình thường rồi ạ.
Mới đi vào hoạt động.
Nhưng phòng tham vấn của trường.
Trung học cơ sở Ngô Sĩ Liên nhận được sự hưởng ứng của nhiều học sinh.
Được vận hành theo tiêu chuẩn 3C là chuyên môn, chuyên nghiệp và chuyên trách.
Ngoài việc tư vấn, mô hình tham vấn này còn giúp nhận diện những vấn đề tâm lý mà học sinh gặp phải.
Những phòng tư vấn được chuẩn hóa là mục tiêu đề ra của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
để triển khai ở nhiều trường học.
Có một cái quy mô cũng như là có một cơ sở vật chất hiện đại.
Và có một cái đội ngũ tham vấn rất là chuyên nghiệp.
Nên là chúng tôi cũng đang cố gắng từng bước để chúng tôi làm tốt công tác này.
Tư vấn tâm lý học đường rõ ràng đóng vai trò quan trọng.
Tuy nhiên, thực tế nhiều trường học hiện nay, phòng tham vấn tâm lý vẫn chưa có.
Nếu có, chưa được chuẩn hóa, thiếu cả cơ sở vật chất lẫn giáo viên.
Theo số liệu thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tính riêng ở Hà Nội chỉ có hơn 20 trên tổng số hơn 200 trường trung học.
Có hoạt động tham vấn học đường khá bài bản.
Bộ Giáo dục Đào tạo phối hợp cùng với Bộ Nội vụ.
Rồi cùng với Ủy ban nhân dân các địa phương.
Làm sao đấy mà giải quyết cái vấn đề về các cái nội dung hướng tới.
Các hoạt động tư vấn tâm lý trường học phải được chuyên nghiệp hóa dần trong nhà trường.
Thì vấn đề này thì Bộ tiếp tục sẽ phối hợp Bộ Nội vụ.
Để làm sao đấy mà tạo cái cơ chế rồi là cái nhân sự trong nhà trường.
Để tiến tới chuyên nghiệp hóa hoạt động tư vấn tâm lý trong trường học nó tốt hơn. Tâm lý học đường vẫn đang là mảng trống.
Cần được chuyên nghiệp hóa, tận dụng thời gian nghỉ hè.
Các trường học đang nỗ lực chuẩn hóa công tác tư vấn tâm lý học đường.
Sẵn sàng đáp ứng nhu cầu của học sinh trong năm học mới.
Thưa quý vị, sau một thời gian dài chờ đợi.
Thì vào ngày 11 tháng 6 vừa qua.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã chính thức đóng dấu vào quy chế tuyển sinh năm hai nghìn hai mươi.
Cơ bản được giữ ổn định.
Tuy nhiên trong đó có điều chỉnh một số nội dung nhằm khắc phục những khó khăn và bất hợp lý.
Tạo điều kiện thuận lợi tối đa cho thí sinh và các cơ sở đào tạo.
Hoàn thiện chính sách về tuyển sinh.
Bảo đảm khách quan công bằng giữa các thí sinh và giữa các cơ sở đào tạo.
Cũng như tạo sự minh bạch và đồng thuận trong xã hội.
Ngoài điều chỉnh hai nội dung liên quan tới chính sách ưu tiên xét tuyển đại học.
Thực hiện từ năm 2023.
Quy chế còn có 6 điểm mới khác thực hiện từ năm nay bao gồm.
Thí sinh đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông và xét tuyển đại học, cao đẳng.
Sẽ thực hiện theo hình thức trực tuyến trên cổng thông tin của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Hoặc cổng dịch vụ công quốc gia.
Thí sinh được điều chỉnh thông tin trong suốt thời gian đăng ký.
Tất cả các phương thức xét tuyển đều được đưa lên hệ thống lọc ảo chung.
Bốn, trường đại học không được tùy tiện giảm chỉ tiêu với các phương thức cũ.
Thí sinh không phải thực hiện các thủ tục hành chính rườm rà.
Sáu, trường đại học phải chủ động đưa ra phương án giải quyết.

mười trường đại học không được tùy tiện giảm trí tiêu với các phương thức xét tuyển đều đưa lên hệ thống lọc ảo chung
mười một trường đại học không được tùy tiện giảm trí tiêu với các phương thức xét tuyển đều đưa lên hệ thống lọc ảo chung

mười ba trường đại học không được tùy tiện giảm trí tiêu với các phương thức xét tuyển đều đưa lên hệ thống lọc ảo chung

mười năm trường đại học không được tùy tiện giảm trí tiêu với các phương thức xét tuyển đều đưa lên hệ thống lọc ảo chung
mười sáu trường đại học không được tùy tiện giảm trí tiêu với các phương thức xét tuyển đều đưa lên hệ thống lọc ảo chung
mười bảy trường đại học không được tùy tiện giảm trí tiêu với các phương thức xét tuyển đều đưa lên hệ thống lọc ảo chung

hai mươi một trường đại học không được tùy tiện giảm trí tiêu với các phương thức xét tuyển đều đưa lên hệ thống lọc ảo chung
hai mươi hai trường đại học không được tùy tiện giảm trí tiêu với các phương thức xét tuyển đều đưa lên hệ thống lọc ảo chung

hai mươi năm trường đại học không được tùy tiện giảm trí tiêu với các phương thức xét tuyển đều đưa lên hệ thống lọc ảo chung

hai mươi bảy trường đại học không được tùy tiện giảm trí tiêu với các phương thức xét tuyển đều đưa lên hệ thống lọc ảo chung
hai mươi tám trường đại học không được tùy tiện giảm trí tiêu với các phương thức xét tuyển đều đưa lên hệ thống lọc ảo chung

ba mươi trường đại học không được tùy tiện giảm trí tiêu với các phương thức xét tuyển đều đưa lên hệ thống lọc ảo chung

ba mươi ba trường đại học không được tùy tiện giảm trí tiêu với các phương thức xét tuyển đều đưa lên hệ thống lọc ảo chung